Covid-19 không chỉ làm đảo lộn cuộc sống của nhiều người mà có những điều cấm kỵ nay lại trở nên bình thường tại Nhật Bản.
Ít người biết rằng, trước đại dịch COVID-19, tình yêu công sở đã bị coi là chủ đề tối kỵ ở Nhật Bản.
Junya Ozawa, nam nhân viên làm việc cho một công ty tổ chức sự kiện ở Yokohama, Nhật Bản, cho biết.
Anh và người yêu cùng công ty từng phải giữ kín mối quan hệ trong hơn một năm vì sợ đồng nghiệp và cấp trên soi mói.
Theo SCMP, giới tuyển dụng Nhật Bản thường khó chịu với các mối quan hệ yêu đương ở nơi làm việc.
Họ cho rằng đây là nguyên nhân khiến cho nhân viên mất tập trung và có thể gây ra sự cố ở môi trường làm việc chuyên nghiệp.
Tuy nhiên, từ khi dịch COVID-19 bùng phát ở Nhật Bản, sự chú ý của các công ty đổ vào khả năng vận hành ổn định hơn là mối quan hệ cấm.
Giữa các nhân viên. Ozawa cho biết, hồi đầu năm, mình và bạn gái đã bị các đồng nghiệp bắt gặp khi đang hẹn hò ở ngoài.
Nhưng chẳng mấy ai quan tâm đến mối quan hệ của họ, ngay cả lãnh đạo công ty cũng mặc kệ.
Truyền thông Nhật Bản cho rằng sự chú ý vào COVID-19 đang khiến cho quan niệm tình yêu chốn công sở ở nước này thay đổi.
Giới tuyển dụng Nhật Bản cũng bắt đầu cởi mở hơn về Coronaka, tức là thuật ngữ chỉ tình yêu giữa các đồng nghiệp thời Covid.
Khảo sát do công ty mai mối Tameni Nhật Bản thực hiện vào năm ngoái cho thấy rằng.
Tổng số người được hỏi nói rằng họ mong muốn có tình yêu với đồng nghiệp.
Con số này cao hơn tỷ lệ 38,2% trong cuộc khảo sát 4 năm trước.
Đáng chú ý, tỷ lệ người muốn giữ bí mật về mối quan hệ công sở ở Nhật Bản đang giảm mạnh.
Với 16,1% so với 41,3% trong cuộc khảo sát trước đây.
Makoto Watanabe, giáo sư tại Đại học Hokkaido.
Bunkyo cho rằng, quan điểm về tình yêu công sở ở Nhật Bản đã trở nên cởi mở hơn.
Chủ yếu là do covid mười chín.
Theo ông Watanabe, chính sự e ngại tiếp xúc xã hội trong dịch COVID-19 đã khiến cho các nhân viên văn phòng.
Dễ nảy sinh tình cảm với người mà họ gặp gỡ nhiều nhất.
Cùng với đó, lãnh đạo của các công ty cũng không còn hướng sự chú ý vào mối quan hệ yêu đương giữa các nhân viên.
Điều họ muốn đó là duy trì trạng thái hoạt động ổn định trong đại dịch.